Mưa lớn cũng có khả năng xảy ra tại Quảng Ninh do ảnh hưởng hoàn lưu bão.
Dự kiến mưa lớn tại nhiều huyện miền núi của tỉnh, tập trung ở các xã biên giới của thành phố Móng Cái.
Nguy cơ lũ ống, lũ quét, sạt lở luôn luôn thường trực.
Địa phương đã chủ động đề phòng các tình huống xấu có thể xảy ra, sẵn sàng các phương án xả lũ.
Điều tiết mực nước của các hồ chứa, đồng thời dự phòng từ sớm kịch bản di rời người dân đến các khu vực an toàn.
Hồ chứa nước Khe Giữa ở thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh có diện tích lưu vực hồ là 23,4 km vuông, dung tích khoảng 7,6 triệu m khối.
Đây là một trong những khu vực có nguy cơ sạt lở khi lượng mưa lớn.
Nắm bắt nguy cơ này, những ngày vừa qua, đơn vị vận hành đã rút lượng nước ở hồ đến mức thấp nhất có thể.
Để đảm bảo đón lượng mưa lớn từ hoàn lưu bão Talim.
Tuy nhiên hoàn lưu của bão sẽ tiếp theo là trong đêm nay ngày mai sẽ mưa khá lớn.
Với cái lượng mưa ở Quảng Ninh.
Dự kiến độ khoảng 300 và thậm chí có nơi lên khoảng 400 mi li.
Như vậy là cái khả năng mà sạt lở rồi lũ ống, lũ quét có thể vẫn diễn ra.
Mặc dù là cơn bão đầu tiên nhưng mà Quảng Ninh đã rất chủ động và tôi tin chắc rằng là.
Kể cả có bão có vào ở cấp bao nhiêu thì chắc chắn là thiệt hại sẽ giảm rất nhiều.
Rút kinh nghiệm từ những cơn bão trước gây hậu quả về người và tài sản.
Những khu vực mỏ khai thác than luôn là nơi tiềm ẩn nguy cơ sạt lở, ngập úng mỗi khi có mưa lớn.
Đặc biệt là nguy cơ sập hầm mỏ do kết cấu địa chất khu vực kém bền vững.
Việc kiểm soát chặt chẽ lưu lượng nước chảy vào các hầm bơm, khu mỏ là yếu tố sống còn ở đây.
Tại các vị trí sản xuất ở trong hầm lò thì chúng tôi đã chuẩn bị củng cố gia cố các vị trí sản xuất. Đặc biệt chúng tôi đã chuẩn bị cái hệ thống đường thoát nước để đảm bảo khi có nước xuống thì nước sẽ được thoát hết trong hệ thống đường ống nước, không ảnh hưởng đến các công trình ở trong hầm lò. Lượng mưa lớn không tránh khỏi các tình huống sạt lở nếu xảy ra lũ ống, lũ quét.
Đặc biệt là tại các khu vực miền núi.
Những tình huống xấu khác như sạt lở, ngập úng, cô lập các xã miền núi cũng đã được tính đến.
Và các phương án di rời người dân đến những khu vực an toàn cũng đã được chuẩn bị sẵn.
Cùng với các lực lượng vũ trang biên phòng, rồi cấp ủy chính quyền, rồi lực lượng công an xã, công an viên chúng tôi thường trực 24/24.
Và khi mực nước đang dần dâng cao thì chúng tôi đã có phương án và hỗ trợ người dân bằng các phương tiện.
Chuẩn bị và con người để di dời tài sản cũng như là di dời nhân dân đến những vùng an toàn như tôi nói là.
Đây là ví dụ như đồn biên phòng hoặc là trường học hoặc là những nhà dân kiên cố trên cao đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đến thời điểm này, có thể đánh giá bão Talim không ảnh hưởng quá nhiều đến tỉnh Quảng Ninh như dự báo ban đầu.
Tuy nhiên, các lực lượng chức năng cũng khuyến cáo tiếp sau đây rất có thể sẽ có những đợt lũ từ thượng nguồn.
Nguy cơ xảy ra ngập úng kéo dài do hoàn lưu bão rộng, lượng mưa lớn.
Người dân tuyệt đối không chủ quan và phải chấp hành theo hướng dẫn của các lực lượng chức năng địa phương.